Hội Nhà báo Việt Nam đã có văn bản gửi các ngành chức năng của tỉnh Tuyên Quang.
Đề nghị xử lý vụ việc hành hung cản trở phóng viên tác nghiệp. Trong công văn.
Số 03 gửi Ủy ban Nhân dân tỉnh Tuyên Quang, Công an tỉnh Tuyên Quang.
Công an huyện Sơn Dương, Tuyên Quang, Hội Nhà báo Việt Nam nêu rõ.
Theo báo cáo của Hội Nhà báo tỉnh Tuyên Quang và Thông tấn xã Việt Nam, hồi 10 giờ sáng 26 tháng 1.
Trong khi đang tác nghiệp tại thôn Tân Tiến, xã Lương Thiện, huyện Sơn Dương, Tuyên Quang.
Để tìm hiểu về tình hình khai thác quạng trái phép trên địa bàn.
Phóng viên Nguyễn Văn Tý thuộc cơ quan thường trú Thông tấn xã Việt Nam tại Tuyên Quang.
Và phóng viên Trần Đức Vinh thuộc văn phòng đại diện khu vực miền núi phía Bắc của tạp chí Truyền thống và Phát triển.
Đã bị các đối tượng khai thác quặng trái phép hành hung, gây bức xúc trong dư luận xã hội và người làm báo Việt Nam.
Để bảo vệ quyền hành nghề hợp pháp của hội viên, Hội Nhà báo Việt Nam đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Công an tỉnh Tuyên Quang và Công an huyện Sơn Dương, Tuyên Quang chỉ đạo các đơn vị chức năng khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Có hình thức xử lý thích đáng các đối tượng đã tham gia vào vụ việc hành hung.
Cản trở nhà báo tác nghiệp nêu trên và thông báo kết quả điều tra xử lý với Hội Nhà báo Việt Nam qua ban kiểm tra bằng văn bản.
Cũng trong ngày 28 tháng 1, trao đổi với phóng viên báo Nhân dân, Thượng tá Ma Quang Trung.
Trưởng công an huyện Sơn Dương Tuyên Quang cho biết đã xác định được những người có hành vi hành hung phóng viên.
Trong khi tác nghiệp ở thôn Tân Tiến, xã Lương Thiện, bao gồm Bàn Văn Trường là chủ của diện tích đất đang có hành vi khai thác khoáng sản trái pháp luật.
Và là người đã đuổi đánh phóng viên Nguyễn Văn Tý và Bàn Văn Hiếu, cháu của ông Trường.
Người đã truy đuổi và dùng gạch đá ném phóng viên Nguyễn Văn Tý và phóng viên Trần Đức Vinh.
Công an huyện Sơn Dương cũng đã gửi mẫu khoáng sản thu giữ tại hiện trường đi phân tích để xác định loại khoáng sản và hàm lượng.
Đồng thời đang tích cực điều tra việc có hay không sử dụng vật liệu nổ trong quá trình khai thác trái pháp luật.
Quan điểm của công an huyện Sơn Dương là sẽ xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Đối với hành vi khai thác khoáng sản trái pháp luật và hành vi hành hung phóng viên khi đang tác nghiệp.